Tổng công suất điện thương phẩm lên tới hơn 500 tỷ kWh vào năm 2030, gấp đôi so với năm hai nghìn.
Trong đó năng lượng tái tạo được tạo điều kiện phát triển mạnh, chiếm khoảng ba mươi một.
Điện gió ngoài khơi lần đầu tiên xuất hiện trong cơ cấu nguồn điện. Cùng với đó là định hướng khuyến.
Khích tư nhân tham gia đầu tư các dự án điện. Đó là những điểm nổi bật trong quy hoạch phát.
Triển điện lực quốc gia đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050 hay còn gọi là quy hoạch điện 8.
Thưa quý vị, sau 6 lần trình Thủ tướng, đến lần thứ 7, kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8 đã.
Được Thủ tướng phê duyệt. Tuy nhiên, Bộ Công Thương cho biết đây là bản kế hoạch chưa hoàn.
Chỉnh khi nhiều địa phương chưa có báo cáo dữ liệu về các dự án nguồn trên địa bàn.
Làm cơ sở để bộ thẩm định và đưa vào bản kế hoạch.
cùng với đó là những thách thức của bộ công thương cho biết đây là những thách thức của bộ công thương
Sở tính giá cho những loại hình nguồn điện chưa có tiền lệ.
Sau một năm công bố quy hoạch điện 8, tới ngày 1 tháng 4 năm 2024, kế hoạch thực hiện quy hoạch này.
Mới được ban hành. Chỉ 2 ngày sau đó, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch này.
Với các bộ ngành liên quan và các tỉnh thành có dự án sản xuất điện, lãnh đạo ngành công thương.
Nhấn mạnh, thực hiện quy hoạch điện là hoạt động rất quan trọng với toàn bộ nền kinh tế.
Sự kiện này có ý nghĩa rất quan trọng, nó không chỉ là mở ra cái không gian cho cái sự phát triển.
Của ngành năng lượng Việt Nam, nhất là cái ngành năng lượng tái tạo, mà nó còn là mở ra một cái không gian.
Một cái dư địa mới để phát triển kinh tế xã hội cho đất nước và cho từng địa phương.
Đấy, vì đã nói là cái điện này, năng lượng này, nó là bánh mì của nền kinh tế.
Bản thân nó cũng đã tạo ra cái giá trị tăng thêm cho địa phương, cho đất nước rồi.
Nhưng mà thông qua nó.
Thì các đối tượng sử dụng điện thì lại tiếp tục làm giàu thêm cho đất nước.
Nhưng ngay từ bước đầu tiên này, Bộ Công Thương đã gặp khó khăn khi có tới 17 tỉnh thành chưa có báo cáo dữ liệu.
Về các dự án nguồn trên địa bàn dẫn tới chưa đủ cơ sở để Bộ Công Thương thẩm định và đưa vào kế hoạch.
Như vậy là không chỉ 17 cái địa phương vừa rồi là chưa cung cấp đủ dữ liệu.
Hôm nay tôi đề nghị là 17 địa phương tôi vừa nêu tên với lại những cái địa phương mà tự các đồng chí phát hiện ra.
Rằng cái room được phân bổ cho mình.
Nhưng mà cái số lượng dự án được xác định trong kế hoạch, được thể hiện trong cái quyết định 262 là chưa đủ.
Thì nghĩa là các đồng chí phải có trách nhiệm phối hợp với Bộ Công Thương trong những ngày tới.
Cùng với đó, những vướng mắc được nêu lên liên quan tới quỹ đất cho các dự án điện.
và cơ chế giá cho điện gió ngoài khơi.
Cho tới nay, ở Việt Nam chưa hề có dự án điện gió ngoài khơi nào.
Dẫn tới chưa có thực tiễn kiểm chứng để ban hành khung giá.
Cho điện gió ngoài khơi.
Và những khó khăn đó chỉ có thể giải quyết.
Khi có sự phối hợp của các tỉnh thành và các bộ ngành liên quan.
Cơ chế chính sách về cái phát triển điện gió ngoài khơi này rất là khá là dàn trải.
Hiện nay là liên quan tới gần 20 cái bộ luật.
Tuy nhiên thì lại chưa đầy đủ.
Do đó là trong quá trình triển khai thực hiện các dự án.
Thì chắc chắn là còn rất nhiều vướng mắc khó khăn.
Để có cái cơ sở thực tiễn xây dựng và hoàn thiện cơ chế chính sách pháp luật.
Thì đề nghị là chọn 1 đến 2 dự án thí điểm.
Giao cho các doanh nghiệp nhà nước có điều kiện để chúng ta thực hiện.
Và cái này nên báo cáo Quốc hội để có một cái nghị quyết chung.
Tôi cũng xin kiến nghị các địa phương.
Nhất là hỗ trợ EVN và các đơn vị trong công tác chấp thuận chủ trương đầu tư.
Và nhà đầu tư theo quy định của luật đầu tư.
Đối với các cái dự án lưới điện để EVN có cơ sở triển khai các bước tiếp theo.
Thứ hai là quan tâm hỗ trợ các công tác liên quan đến quy hoạch.
Và kế hoạch sử dụng đất, bố trí đủ quỹ đất cho EVN.
Và các đơn vị đầu tư các dự án điện phục vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thưa quý vị, quy hoạch điện 8 với những mục tiêu giàu tham vọng.
Như tăng sản lượng điện lên gấp đôi sau 7 năm.
Hay nâng tỷ trọng năng lượng tái tạo lên trên 30% tổng sản lượng điện.
Được đánh giá là đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, ngay từ bước triển khai đầu tiên đã xuất hiện những khó khăn, vướng mắc.
Về hành lang pháp lý, về cơ chế và tiến độ cung cấp thông tin của các địa phương.
Nghĩa là cần có sự phối hợp chặt chẽ hơn nữa, nhịp nhàng hơn nữa giữa Bộ Công Thương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cùng các bộ ngành liên quan.
Và những tỉnh thành có dự án sản xuất, truyền dẫn điện.
Chỉ có như vậy, quy hoạch điện 8 mới có thể triển khai hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu về tiến độ, về hiệu quả kinh tế xã hội mà chính phủ.